Đào tạo nghề cho lao động nông thôn của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, huyện đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn phối hợp với Ủy ban Nhân dân các xã rà soát các đối tượng và đăng ký nhu cầu đào tạo theo từng ngành, từng lĩnh vực.
Qua đó, nhiều ngành nghề cũng như các lĩnh vực đã được mở rộng đào tạo để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Nhờ có công tác tuyên truyền chính sách tới bà con được thực hiện thường xuyên liên tục, nên số người đăng ký tham gia học nghề đã tăng lên đáng kể.
Điều đó đồng nghĩa với việc nhận thức của người dân đối với công tác đào tạo nghề gắn với giải quyết việc làm đã thay đổi theo chiều hướng tích cực, từ suy nghĩ đến nhận thức, xóa bỏ tư tưởng trông chờ ỷ lại vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Chúng tôi đã chỉ đạo các cái cơ quan chuyên môn liên quan và các trung tâm dạy nghề thì phân loại những cái đối tượng để truyền tải những cái nghề, chủ yếu là nghề may, nghề thủ công, gia dụng và nghề nấu ăn, nghề cơ khí.
Và nghề may mặc trên địa bàn đối với 17 xã. Thế và đặc biệt đối với các xã mà có cái làng nghề như thổ cẩm thì chúng tôi cũng đào tạo trực tiếp tại địa bàn đó.
Đây là một lớp đào tạo nghề may do Trung tâm Giáo dục Thường xuyên của huyện mở để đào tạo nghề cho chị em phụ nữ đồng bào dân tộc thiểu số trong huyện chưa có việc làm và chưa qua đào tạo bất cứ lớp đào tạo nghề nào.
Mỗi một lớp sẽ có khoảng 30 học viên, chia làm hai ca.
Để phù hợp với thời gian chăm sóc gia đình và sản xuất công việc hàng ngày của mỗi học viên, học trong thời gian 3 tháng.
Nghề may rất phù hợp với chị em phụ nữ nông thôn trong độ tuổi từ 18 đến 45.
Tôi học ở lớp này thì được gần 3 tháng rồi, thì tôi và biết vào công đoạn của các may áo với may quần.
Tôi dự tính học xong lớp may này tôi về sẽ mua máy về nhà để nhận hàng về nhà làm.
Sửa chữa quần áo tại nhà.
Cũng có rất nhiều chị em có người thì cũng về cũng mở một cái xưởng riêng.
Với lại cũng hoặc là cũng thấy có chị em cũng nhận hàng về nhà làm.
Rất là đạt nghề công.
Thu nhập của các chị thì ít cũng từ 3 4 triệu trở lên ạ.
Cách đây 2 năm, công việc hàng ngày của chị Hà Thị Phương chỉ là quanh quẩn với việc đồng áng, chăn nuôi lợn gà.
Nhiều khi cũng muốn xin việc vào làm tại các công ty, doanh nghiệp.
Nhưng phải sang tỉnh khác.
Hoặc huyện khác.
Trong khi lại bận chăm sóc con cái và gia đình nên chị không đi được.
Năm 2018, trung tâm dạy nghề của huyện mở lớp đào tạo nghề may cho chị em phụ nữ.
Chị Phương đăng ký đi học.
Sau 3 tháng học nghề, chị đã thông thạo may một số sản phẩm quần áo thông thường.
Nhờ chịu khó tìm tòi học hỏi để nâng cao tay nghề.
Đến nay chị Phương đã may được sản phẩm áo phao, đơn đặt hàng hàng tháng rất đều đặn.
Tôi bây giờ cũng cảm thấy.
Cũng tự tin về tay nghề của mình.
Thu nhập trong tháng thì bình quân khoảng tầm từ 4 đến 5 triệu một tháng.
Với tôi thì nói chung là chúng tôi ở khu vực nông thôn mà thu nhập như thế là cũng tạm ổn ạ.
Như bao người khác, chị Phương có mong muốn sẽ mở rộng hiệu may nhỏ bé của mình thành xưởng may.
Để tạo công ăn việc làm cho nhiều chị em phụ nữ khác trong xã.
Cũng rất mong muốn là huyện và trung tâm sẽ mở những cái lớp mà.
Nâng cao tay nghề hơn để chúng tôi có cơ hội để nâng cao cái tay nghề của mình lên.
Để đáp ứng với cái nhu cầu của giới trẻ bây giờ là những cái mẫu áo dài hoặc những mẫu thời trang mới.
Trước khi mở các lớp đào tạo nghề, huyện cũng đã mở rộng thăm dò ý kiến của bà con về nhu cầu muốn học nghề.
Cũng như có những đánh giá thị trường lao động, xem những ngành nghề nào phù hợp với khả năng của người dân.
Đồng thời tạo điều kiện về thời gian đào tạo để.
Học nghề của người dân phát huy hiệu quả.
Trước hết là căn cứ vào cái kế hoạch phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Thứ hai nữa là căn cứ vào cái điều kiện thực tế của cái người lao động trên địa bàn này.
Trình độ năng lực của người dân.
Hai nữa là cái nguồn kinh phí đầu tư cho cái nghề mà mình sau khi học ra áp dụng vào thực tế.
Ví dụ như là bà con học nghề chăn nuôi, trồng trọt thì về là ứng dụng áp dụng ngay.
Vào cái việc sản xuất tại địa phương và tại gia đình.
Đối với đào tạo nghề trong lĩnh vực nông nghiệp, tỷ lệ người lao động học nghề xong áp dụng được vào thực tế.
Và có thu nhập đều đặn là trên 80.
Trong khi đó đối với ngành nghề phi nông nghiệp tầm khoảng 80%.
Đây là con số khá tích cực đối với huyện miền núi còn nhiều khó khăn.
Đáng chú ý hơn, việc đầu tư cho một lớp học đào tạo nghề không bị mất nhiều kinh phí.
Nhưng lại hiệu quả.
đó là do nắm bắt được nhu cầu cần học nghề
Nắm bắt được nhu cầu cần học nghề của người dân cũng như căn cứ tình hình thực tế của địa phương.
Trước đây, cả gia đình anh Hà Văn Bính chỉ biết trông chờ vào hai vụ lúa mỗi năm.
Cũng chỉ đủ ăn, không đủ tiền cho con cái ăn học và trang trải mọi thứ trong gia đình.
Anh Bính cũng rất muốn đi làm việc tại các công ty, doanh nghiệp.
Nhưng không được tuyển dụng vì anh chưa qua đào tạo ngành nghề phù hợp với yêu cầu tuyển dụng.
Khi huyện có kế hoạch đào tạo nghề cho người dân có nhu cầu, anh Bính đã đăng ký học lớp cơ khí.
Sau 3 tháng, anh đã nắm bắt được kỹ thuật và quyết định vay thêm vốn anh em bạn bè để mở xưởng cơ khí, gò hàn.
Hiện tại công việc hàng ngày của anh Bính rất ổn định và thu nhập đều đặn.
Bởi nghề cơ khí mà anh Bính học đã đáp ứng nhu cầu hàng ngày của người dân, đó là làm cánh cửa, mái tôn hay chạn bát.
Từ ngày có trung tâm đào tạo các nghề ra thì anh em học và làm thì cũng tạm ổn.
Nói chung là đủ.
Công ăn việc làm cho anh em và cũng tạo thu nhập.
Nếu mà so với ngành nông nghiệp thì nó sẽ đỡ hơn nhiều, làm này nó ổn định hơn.
Không những thế, xưởng cơ khí của anh Bính còn tạo công ăn việc làm cho nhiều thanh niên trong độ tuổi lao động.
Nhôm kính hay là inox, sắt này thì tôi cũng đều làm được hết rồi.
Ví dụ như mái tôn, mái ngói rồi thì cửa nhôm, rồi tủ bếp, chạn bát các thứ tôi làm được hết.
Mong muốn sau này là mình cũng phát triển, mình cũng đứng ra để làm một người chủ.
Mở lên những cơ sở được như anh chủ của tôi ngày hôm nay.
Là một huyện miền núi còn nhiều khó khăn, nghề nghiệp chủ yếu của người dân vẫn là làm nông nghiệp, trồng trọt, chăn nuôi.
Dù những năm qua, huyện cũng đã phát triển khá nhiều các ngành nghề phi nông nghiệp nhằm cải thiện đời sống cho người dân.
Tuy nhiên, không phải đối tượng nào cũng có thể áp dụng đào tạo ngành nghề phi nông nghiệp.
Anh Phùng Văn Hữu ở xã Long Cốc mới kết thúc khóa học đào tạo chăn nuôi cách đây mấy tháng.
Sau khi học xong, anh Hữu được hỗ trợ.
Một cặp thỏ để nuôi thí điểm.
Bây giờ, đàn thỏ của gia đình anh Hữu đã sinh sôi nảy nở được 14 con.
Nói chung là cái này nó cũng dễ.
Các thầy cô là ngoài cái kiến thức mà sách vở ra còn được đi thực tập tại các điểm là thực hành luôn.
Sau khi học xong, anh Hữu mạnh dạn đầu tư thêm ba con dê để chăn nuôi.
Hiện giá dê.
Hơi trên thị trường dao động từ 170.000 đến gần 200.000 một cân. Là mình thấy là có hiệu quả so với nuôi.
Lợn ngày trước, lợn thì mình phải đầu tư nó nhiều và nó hay dịch bệnh nữa, với giá cả nó thất thường. Còn dê này chúng chỉ ăn cỏ, sáng ngày ra tôi chỉ thả lên đồi thôi. Còn ngoài ra cho ăn thêm chỗ sắn khô là đủ. Người dân trên địa bàn huyện Tân Sơn là chủ yếu người dân tộc thiểu số.
Thì họ về chăn nuôi họ chỉ là áp dụng những tức là theo kinh nghiệm thôi.
Chứ không biết áp dụng khoa học kỹ thuật vào.
Hai nữa là làm ăn manh mún.
Ví dụ chăn nuôi chỉ một vài con gà, một vài con lợn thôi.
Nhưng mà khi được học nghề vào rồi thì bà con tăng cái số lượng đầu con lên.
Và áp dụng cái kiến thức kỹ năng đã được học vào rồi thì chăn nuôi nó hiệu quả hơn.
Nâng cao thu nhập.
Sau 10 năm thực hiện đề án 1956 về đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Huyện Tân Sơn đã mở được gần 300 lớp, đào tạo gần 10.000 lao động.
Trong đó lao động nghề nông nghiệp khoảng trên 4.000 lao động.
Lao động phi nông nghiệp chiếm hơn 5.000, tập trung vào một số nghề như.
Kỹ thuật chăn nuôi gà, lợn, dê, trồng đồi rừng.
Trong đó, huyện vẫn chú trọng mục tiêu đào tạo nghề, phát triển đặc sản của địa phương.
Đó là trồng cây chè.
Bà con trước đây chỉ vốn quen canh tác tự nhiên.
Nên năng suất chất lượng của cây chè không cao, bán không được giá.
Nhưng từ khi được đào tạo kỹ thuật chăm sóc cây chè.
Thì đã mang lại hiệu quả kinh tế ổn định.
Giá chè trên thị trường đang giao động từ 40 đến 45 nghìn đồng một cân.
Trước kia người dân chưa biết làm kinh tế chăm sóc vào cây chè.
Thì có lớp học về giảng dạy vào cái lớp chè chăm sóc này.
Cách chăm sóc này, cách bón này và cách phun.
Thì bây giờ thì người dân thấy hiệu quả là đạt kết quả cao.
Những năm qua, nhờ có chính sách đào tạo nghề phù hợp với nhu cầu của người lao động.
Và tình hình thực tế của địa phương.
Nên tỷ lệ lao động có việc làm sau khi học nghề đã đạt gần 80%.
Qua đó góp phần giải quyết việc làm tại chỗ cho nhiều lao động nông thôn và nâng cao thu nhập.
Bên cạnh đó, hàng năm.
Huyện cũng tạo việc làm mới cho trên 1.000 lao động.
Trong đó có đưa lao động đi làm việc theo hợp đồng có thời hạn ở nước ngoài.
Từ năm 2007 đến nay đã có trên 2.000 người đi xuất khẩu lao động.
Một cái tiêu chí để mà đáp ứng được cái điều kiện về cái đào tạo nghề và giải quyết việc làm hiện nay.
Là thứ nhất là phải các cái ngành nghề phải phù hợp với cái điều kiện của địa phương.
Điều kiện về kinh tế của gia đình.
Phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng.
Chúng tôi có cái đổi mới đó là thứ nhất là căn cứ vào nguồn lao động và đặc biệt cái nhu cầu của người học.
Phải vừa kết hợp là đào tạo lý thuyết, nhưng quan trọng là phải gắn với cái thực hành.
Cầm tay chỉ việc và đảm bảo cái thời gian nó vừa đảm bảo theo quy định.
Nhưng mà khi người học ra là người ta phải làm được ngay.
Trung tâm nghề trên địa bàn huyện.
Họ cũng đào tạo có những lớp đào tạo trung cấp, lớp đào tạo sơ cấp.
Đối với những lớp đào tạo trung cấp thì các đối tượng họ vay vốn.
Họ thường đi làm tại các khu công nghiệp trên toàn quốc.
Còn đối với những cái lớp đào tạo sơ cấp thì đa phần là đều được tiếp cận với nguồn vốn của ngân hàng Chính sách.
Bình quân chung thì một hộ vay có thể vay đạt tới mức bình quân chung là 50 triệu trên một hộ.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được thì hiện nay công tác đào tạo nghề của huyện Tân Sơn.
Vẫn còn một số vướng mắc cần tháo gỡ, đó là.
Việc nâng cao tay nghề cho người lao động trên địa bàn gặp nhiều khó khăn.
Do lao động của huyện chủ yếu là được đào tạo ngắn hạn, nghề phổ thông.
Ít được tiếp cận với nghề mang tính công nghệ cao, đặc biệt là trên các dây chuyền sản xuất hiện đại.
Nên những nghề đào tạo chỉ là những nghề đơn giản, không đòi hỏi trình độ cao.
Trong khi đó, trước yêu cầu của tình hình mới, đòi hỏi tay nghề của người lao động.
Phải được nâng cao để làm việc và sản xuất trên những dây chuyền hiện đại.
Vì vậy, thực tế đặt ra yêu cầu cần có lớp đào tạo nghề trình độ cao cho người lao động.
Để sản xuất trên những dây chuyền hiện đại.
Tuy nhiên, đây không phải là khó khăn của riêng huyện Tân Sơn.
Mà là khó khăn của nhiều huyện miền núi khác.
Nhà nước cần có chính sách tích hợp các chương trình hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội miền núi.
Thực hiện lồng ghép hiệu quả các chính sách liên quan đến phát triển nguồn nhân lực.
Và nâng cao tay nghề cho người lao động.
Ưu tiên lao động vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Đồng thời có chính sách khuyến khích xã hội hóa dạy nghề.
Thì công tác đào tạo nghề vùng miền núi mới thực sự hiệu quả.
Thưa quý vị và các bạn, tại kỳ họp thứ 10.
Quốc hội khóa 14 đã biểu quyết thông qua nghị quyết.
Phê duyệt đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Giai đoạn 2021-2030 với mục tiêu đổi mới, sáng tạo, đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Bảo đảm an sinh xã hội, giảm nghèo nhanh, bền vững.
phấn đấu đến năm hai nghìn hai mươi một
Mức thu nhập bình quân của đồng bào dân tộc thiểu số tăng trên 2 lần so với năm 2009.
Và có 50% số lao động trong độ tuổi được đào tạo nghề phù hợp với nhu cầu.
Điều kiện của đồng bào dân tộc thiểu số.
Vâng thưa quý vị, với nghị quyết đã được thông qua.
Hy vọng sẽ có nhiều thay đổi tích cực trên vùng miền núi còn nhiều khó khăn.
Và đến đây thì thời lượng chương trình Lao động và Xã hội tuần này của Truyền hình Nhân dân.
Cũng xin phép được khép lại tại đây.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.